Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến tham quan làm việc với công ty Samsung Điện tử Việt Nam Thái Nguyên.
Thuộc tổ hợp Samsung Điện tử Việt Nam, đơn vị đóng góp hơn 20% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao sự đầu tư của Samsung.
Bao gồm tổng mức đầu tư và tỷ lệ giải ngân cao.
Nhất là cam kết của Samsung xuất khẩu hơn 50 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng với Samsung về một số điểm như chú trọng đầu tư.
Cho công tác nghiên cứu và phát triển tại Việt Nam, chứ không chỉ đơn thuần là lắp ráp.
Samsung cũng quan tâm đến công tác đào tạo cán bộ, công nhân, kỹ thuật hết sức bài bản.
Đời sống công nhân, người lao động ngày càng được nâng cao.
Trong đó công ty quan tâm đến khu ăn ở, giải trí lao động nữ.
Điều ấn tượng nữa là tỷ lệ nội địa hóa của Samsung đạt 57.
Thủ tướng đề nghị Samsung với quy mô lớn nhất về đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Tiếp tục là tập đoàn kiểu mẫu đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Tiếp tục quan tâm đời sống người lao động, bảo vệ môi trường.
Nhất là tấm gương cho các doanh nghiệp khác về vấn đề này.
Những dịch vụ cần thiết khác, Samsung tạo điều kiện cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia cung cấp.
Về vấn đề máy giặt Samsung sản xuất tại Việt Nam bị điều tra bán phá giá tại thị trường Mỹ.
Thủ tướng thể hiện quan điểm ủng hộ Samsung và giao cho Bộ Công Thương tiến hành các thủ tục cần thiết.
Để bảo vệ doanh nghiệp, bảo vệ các thành quả mà Samsung đầu tư ở Việt Nam.